Thưa quý vị, vào ngày 3 tháng 4, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã kết thúc kết luận điều tra vụ án đưa hối lộ, môi rời hối lộ, nhận hối lộ, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại Bộ Ngoại giao thành phố Hà Nội và các tỉnh thành phố, chuyển hồ sơ đến Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao vụ 1 đề nghị truy tố 54 bị can trước pháp luật.
Trong đó, 21 bị can bị truy tố cùng về tội nhận hối lộ, quy định tại Điều 354 Bộ Luật Hình sự, gồm Nguyễn Quang Linh, nguyên trợ lý Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ, Nguyễn Thanh Hải, vụ trưởng, Nguyễn Tiến Thân, chuyên viên, Nguyễn Mai Anh, chuyên viên vụ quan hệ quốc tế, cùng thuộc Văn phòng Chính phủ.
Các bị can tại Bộ Ngoại giao bị truy tố gồm Tô Anh Dũng, Thứ trưởng Bộ Ngoại giao, Nguyễn Thị Hương Lan, Cục trưởng, Đỗ Hoàng Tùng, Phó Cục trưởng, Lê Tuấn Anh, Chánh Văn phòng, Lưu Tuấn Dũng, Phó phòng Bảo hộ Công dân Cục Lãnh sự Bộ Ngoại giao, Vũ Hồng Nam, nguyên đại sứ đặc mệnh toàn quyền Việt Nam tại Nhật Bản, Nguyễn Hồng Hà, nguyên Tổng lãnh sự Việt Nam tại Osaka, Nhật Bản, Lý Tiến Hùng, nguyên cán bộ Đại sứ quán Việt Nam tại Nga, Vũ Ngọc Minh, nguyên đại sứ đặc mệnh toàn quyền Việt Nam tại Angola. Ngoài ra, các bị can khác cùng bị truy tố về tội nhận.
Hối lộ gồm Phạm Trung Kiên, chuyên viên vụ trang thiết bị và công trình y tế Bộ Y tế, Ngô Quang Tuấn, chuyên viên vụ hợp tác quốc tế Bộ Giao thông Vận tải, Vũ Hồng Quang, Phó phòng Vận tải hàng không, Cục Hàng không Việt Nam, Trần Văn Dự, Vũ Anh Tuấn, Vũ Sĩ Cường là ba nguyên cán bộ Cục Quản lý xuất nhập cảnh Bộ Công an, Trần Văn Tân, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam, Chử Xuân Dũng, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Bốn bị can bị truy tố về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, quy định tại Điều 356 Bộ Luật Hình sự, gồm Trần Việt Thái, nguyên đại sứ đặc mệnh toàn quyền Việt Nam tại Malaysia, Nguyễn Lê Ngọc Anh, Nguyễn Hoàng Linh, Đặng Minh Phương, nguyên cán bộ Đại sứ quán Việt Nam tại Malaysia.
Bên cạnh đó, cơ quan chức năng truy tố 23 bị can về tội đưa hối lộ, truy tố 4 bị can về tội môi giới hối lộ, truy tố 1 bị can về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và tội đưa hối lộ, truy tố 1 bị can về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tại Lâm Đồng vào ngày hôm nay ngày 4 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lâm Đồng đã ra lệnh khám xét đối với Trung tâm Đăng kiểm Lâm Đồng và ba chi nhánh của trung tâm này tại thành phố Đà Lạt, Bảo Lộc và huyện Đức Trọng.
Để thu thập tài liệu chứng cứ và phục vụ cho công tác điều tra, xác minh làm rõ những vi phạm trong hoạt động kiểm định, nghiệm thu xe cơ giới cải tạo tại Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới thuộc Sở Giao thông Vận tải Lâm Đồng.
Bước đầu, cơ quan công an xác định khi tiếp nhận xe cơ giới đến làm thủ tục đăng kiểm, nghiệm thu xe cơ giới cải tạo, nhân viên của trung tâm đã nhận tiền bồi dưỡng từ các khách hàng để bỏ qua các lỗi vi phạm hoặc được làm thủ tục nhanh.
Ngoài ra, qua xác minh còn phát hiện một số nhân viên của trung tâm làm trung gian, môi giới để làm thủ tục cho khách có nhu cầu cải tạo xe cơ giới, thu tiền dịch vụ để hưởng lợi trái phép trong quá trình thực hiện thủ tục hồ sơ thiết kế cải tạo xe cơ giới tại một số doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh Lâm Đồng.
Qua làm việc, những cá nhân liên quan đã thừa nhận sai phạm. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Lâm Đồng đang củng cố hồ sơ để có biện pháp xử lý theo quy định của pháp luật. Mới đây, hai đối tượng mua bán trái phép 9 bánh heroin và một bánh.